Ngã năm là vùng sông nước chằng chịt, việc xây dựng cầu nông thôn bắc qua những con kênh rạch là rất cần thiết.
Ngoài nguồn kinh phí của nhà nước để xây dựng còn hạn chế, thì ở xã Tân Long, thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Có một nhóm tự nguyện xây dựng cầu giao thông nông thôn, góp phần kết nối đôi bờ, giúp bà con đi lại thuận tiện.
Đây là buổi khởi công xây dựng cầu Vàng Duyên, kết nối giữa ấp 18 xã Tân Long, thị xã Ngã Năm và ấp 21 của xã Thạnh Tân, huyện Thạnh Trị.
Thoáng nhìn, người ta tưởng là đội xây dựng chuyên nghiệp, nhưng tất cả đều là những người nông dân chân đất quen với ruộng đồng. Nhà nước thì người ta lo chuyện bao la rất lớn, mà trăm công ngàn chuyện phải.
Không thể nào một ngày một ngày hai mà lo hết. Thì từ do đó là cần cái sự chung tay của địa phương cũng như của bà con góp sức để mình làm. Thì bây giờ mà cái nào mình làm được thì mình làm, còn cái nào làm không được thì chừng đó thì nhà nước người ta sẽ làm. Để bằng từ thiện thì mình cũng vui vẻ chứ không có gì. Cũng về nhà cũng thấy thoải mái nữa. Rồi mình nhiều khi mình nghỉ một hai ngày thấy buồn cái mình đi nữa. Nhóm xây dựng cầu có 13 thành viên, người nhỏ nhất trong đội cũng trên 30 tuổi và đa số là từ 40 tuổi trở lên.
Tính từ năm 2015 đến nay, nhóm xây cầu từ thiện đã xây dựng được 7 cây cầu nông thôn trên địa bàn các xã phường của thị xã Ngã Năm.
Với chiều ngang 2 mét và chiều dài trung bình từ 25 đến 35 mét.
kinh phí xây dựng vấn đề là một triệu đồng
Nhà hảo tâm hỗ trợ vật tư là gần 800 triệu đồng.
Còn lại là anh em trong đội tự gia công xây dựng.
Phấn khởi nhiều. Phấn khởi là có cầu qua lại rồi học sinh nó đi học cũng mà được thoải mái chứ khỏi có đi đò.
Đi đò thì tốn tiền rồi lại thêm kêu rồi nó trễ giờ trễ giấc của nó cũng tội nghiệp nó.
Vận động các cái mạnh thường quân để bắt các cái cây cầu nông thôn và hỗ trợ các cái phần quà cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh nghèo đặc biệt khó khăn.
Vì vậy mà trong cái địa phương bà con nông dân thì rất quý mến.
Những cây cầu nông thôn kiên cố đã giúp cho con em địa phương thuận tiện đến trường.
Và người dân đi lại dễ dàng, không còn cảnh muốn sang sông thì phải lụy đò.
Trong năm 2017 này, nhóm từ thiện dự kiến sẽ tiếp tục xây dựng thêm 5 cây cầu nông thôn.
Với kinh phí mỗi cây gần 120 triệu đồng từ nguồn vận động của các nhà hảo tâm.